Có khả năng đi trước chỉ tiêu một thời gian khá dài. Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã trở thành một phong trào sâu rộng trong toàn thể xã hội.
Nhận được sự ủng hộ của toàn hệ thống chính trị, toàn dân, các thành phần kinh tế và đã có các kết quả rõ nét trên tất cả các mặt.
Hà Tĩnh là một địa phương điển hình với cách làm sáng tạo bằng việc xây dựng mô hình khu dân cư kiểu mẫu và vườn mẫu.
Qua đó tạo sự chuyển động mạnh hơn, thực chất hơn về phong trào xây dựng nông thôn mới.
Đưa phong trào đi vào bản chất cốt lõi là hiệu quả và chất lượng.
Cách làm của Hà Tĩnh đã được Trung ương nhận định là đúng và trúng.
Không chỉ là số vườn mẫu trong 8.000 vườn vừa qua được hoạt động.
Số khu dân cư đạt kiểu mẫu mà chính là hồn cốt từ đây để phát triển các vấn đề lớn.
Tại hội nghị, các bộ ngành địa phương, các tổ chức hội chính trị xã hội, hội nghề nghiệp.
Đều cho rằng xây dựng nông thôn mới không có điểm kết thúc, cần hướng tới xây dựng nông thôn mới theo kiểu mẫu.
Trước hết là xây dựng khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu, vườn mẫu với những cách làm sáng tạo, phù hợp với đặc điểm từng vùng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhìn nhận chính sự sáng tạo trong xây dựng nông thôn mới của các địa phương.
Sẽ là nhân tố quan trọng, góp phần nâng cao hơn nữa hiệu quả, chất lượng, giá trị bền vững của xây dựng nông thôn mới trong thời gian tới.
Xây dựng nông thôn mới là một quá trình thường xuyên và liên tục.
Có điểm khởi đầu nhưng mà không có điểm kết thúc.
Nó không ngừng và liên tục và tốt hơn mỗi ngày.
Ngày một tốt hơn.
Có một cái mối quan hệ rất là mật thiết giữa cái xã nông thôn mới kiểu mẫu với các cái mô hình mà ở bên dưới mà như tôi nói.
Khu dân cư kiểu mẫu, xóm kiểu mẫu, thôn kiểu mẫu, bản kiểu mẫu, hộ gia đình nông thôn mới kiểu mẫu hay là vườn mẫu vân vân.
Những cái thứ mà mô hình các địa phương thì còn có thể cách gọi khác nhau và đi theo một cái cách.
Nó có thể không giống nhau hoàn toàn, nhưng mà những cái thứ này là có mối quan hệ mật thiết với nhau.
Và chúng ta đang muốn nói đến cái tính bền vững của cái và cái hiệu quả của cái nông thôn mới.
Ngày càng chúng ta tập trung vào cái hiệu quả này. Đặc biệt là những cái tiêu chí mà chúng ta gọi là tiêu chí mềm.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương cần làm rõ các khái niệm khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Bản nông thôn mới kiểu mẫu.
Để chính sách của chính phủ đi vào cuộc sống.
Kết nối xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu nông nghiệp, phát triển kinh tế nông thôn và quá trình đô thị hóa.
Nghiên cứu, phát triển các mô hình nông thôn mới kiểu mẫu, vườn mẫu gắn với du lịch trải nghiệm homestay.
Thúc đẩy liên kết sản xuất, coi trọng hỗ trợ các mô hình hợp tác xã kiểu mới, kết nối với doanh nghiệp và thị trường.
Theo Sở Công Thương tp Hà Nội, sau hơn 6 tháng Hà Nội triển khai đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Các quận nội thành đã có 520 cửa hàng được gắn biển nhận diện.
Cụ thể, sau quá trình kiểm tra, giả soát, đã có 520 trên 941 cửa hàng kinh doanh trái cây đáp ứng được các yêu cầu của đề án.
Và được Ủy ban nhân dân các quận cấp biển nhận diện.
Với những địa chỉ được cấp biển, người tiêu dùng đã có thể yên tâm về nguồn gốc xuất xứ cũng như chất lượng, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để tiếp tục hỗ trợ các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội, đại diện Sở Công Thương Hà Nội cho biết.
Đã triển khai nhiều giải pháp như phối hợp với các tổ chức tài chính để giới thiệu cho các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Có nhu cầu làm thủ tục vay vốn theo quy định.
Sở Công Thương cũng đẩy mạnh việc cấp giấy chứng nhận cho các tổ chức cá nhân kinh doanh trái cây còn lại.
Dự kiến đến tháng 11 năm 2018 sẽ hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận cho 100% cửa hàng bán trái cây.
Theo Tổng cục Thuế, tính đến ngày 20 tháng 3 năm 2018, cả nước đã có 648.010 doanh nghiệp tham gia sử dụng dịch vụ khai thuế điện tử.
Số lượng hồ sơ khai thuế điện tử đã tiếp nhận là.

với ngân hàng chiếm tỷ lệ chín mươi sáu hai mươi một tổng số doanh nghiệp đang hoạt động hiện đã có hơn chín trăm bảy mươi sáu

Nghiệp tham gia hoàn thuế điện tử. Hiện 63 cục thuế và Tổng cục Thuế đều đã có trang thông tin.
Điện tử cung cấp đầy đủ thông tin thuế. Các dịch vụ nộp thuế điện tử đối với cá nhân đã.
Được mở rộng diện thí điểm để sớm nhân rộng ra toàn quốc. Sáng 15 tháng 4, Thư viện tỉnh Hải Dương.
Tổ chức khai mạc Ngày hội sách năm 2018. Đây là hoạt động mở màn cho chuỗi những hoạt động.
Hưởng ứng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4. Ngày hội giới thiệu mô hình xếp sách.
Nghệ thuật với chủ đề Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bến Nhà Rồng. Các mô hình trưng bày hàng.
Nghìn cuốn sách giới thiệu về các văn kiện của Đảng, các tác phẩm của các nhà lãnh đạo nổi tiếng.
Sách quý hiếm, sách ngoại văn. Bên cạnh đó, Thư viện tỉnh Hải Dương còn tổ chức các hoạt động.
Ý nghĩa dành cho thiếu nhi như mở cửa cho thiếu nhi đọc sách, truyện tranh miễn phí, tặng.
Cuốn sách vào giờ vàng, thi vẽ tranh với chủ đề ước mơ xanh và một số hoạt động ngoài trời khác.
Đây là năm thứ năm liên tục Thư viện tỉnh Hải Dương tổ chức Ngày hội sách. Dự kiến ngày 20 tháng 4.
Thư viện tỉnh Hải Dương sẽ phối hợp tổ chức ngày hội sách tại huyện Ninh Giang và một số trường học.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương. Tại Đà Nẵng, hội sách đầu tiên do quận Hải Châu tổ chức.
Tại khu vực phía Tây Cầu Rồng diễn ra từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 4. Cũng trong tháng, huyện Hòa Vang.
Cũng tổ chức hội sách tại các trường học trên địa bàn. Tiếp đến là các quận Sơn Trà, quận Ngũ Hành Sơn.
Quận Liên Chiểu, hoạt động diễn ra đến hết tháng 9 năm 2018. Đây là hoạt động mang nhiều ý nghĩa.
Nhằm thu hút khơi dậy tinh thần đam mê đọc sách trong các tầng lớp nhân dân Đà Nẵng, nhất là giới trẻ.
Trong tháng 3 năm 2018, tại Thư viện thành phố cũng đã tổ chức thành công phiên chợ sách lần thứ nhất.
Nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của hơn 20.000 lượt người, bán ra gần 16.000 đầu sách.
Thưa quý vị và các bạn, nỗi bức xúc với tranh giả vốn nhức nhối hàng chục năm nay lại một lần nữa nổi lên những ngày gần đây.
Khi một nhóm các họa sĩ phát hiện tranh của mình đang được giao bán ngang nhiên trên một trang web.
Theo đó, người mua chỉ cần xem tranh ưng giá, nhấn vào mục giỏ mua hàng, điền thông tin.
Thậm chí trên tranh còn có cả chữ ký của tác giả. Sự việc này thêm lần nữa khiến giới họa sĩ bức xúc đến đỉnh điểm.
Thưa quý vị và các bạn, trong đời sống mỹ thuật Việt, tình trạng tranh giả, tranh nhái đã diễn ra từ nhiều năm nay.
Làm tốn không ít giấy mực của báo giới. Tuy nhiên, hiện trạng này cho thấy có tính kế thừa vì năm này qua năm khác.
Tình trạng tranh giả, tranh nhái vẫn diễn ra một cách hiển nhiên.
Nhận được thông tin từ một số bạn bè cho biết, bức tranh tâm huyết của mình được giao bán trên trang web.
Xưởng tranh.vn với giá khuyến mại, họa sĩ Đặng Tiến đã lập tức viết thư điện tử yêu cầu.
Phải gỡ ngay hình tranh của mình khỏi trang web.
Trước sự kiên quyết của tác giả, trang web xưởng tranh.vn đã phải đăng tải lời xin lỗi với họa sĩ Đặng Tiến.
Và một số họa sĩ khác bị đạo tranh.
Vụ việc một lần nữa dấy lên những bức xúc trong cộng đồng mỹ thuật Việt Nam về nạn tranh nhái, tranh giả đã diễn ra nhiều năm qua.
Như anh em chia sẻ thì cũng rất nhiều lần rồi, có cả những việc cụ thể, nhân chứng, vật chứng.
Rồi cuối cùng nó không đi đến đâu.
Nhưng mà tôi thì đầu tiên là cũng.
Đưa lên Facebook thì chia sẻ với anh em thôi, nhưng mà cũng không nghĩ là anh em nhiều người lại cũng có tranh vào bị nó chép như thế.
Và người ta cũng bức xúc như thế.
Trong cái trao đổi với nhau thì các anh chị em cũng muốn là làm sao cái vụ này phải làm nó mạnh lên một tí.
Quá nhiều các nhà lý luận phê bình rồi các họa sĩ cũng đã bị chép đến như anh Đào Hải Phong.
Chép quá nhiều năm rồi.
Đi đâu tôi cũng thấy hình bóng tranh của Đào Hải Phong nhan nhản.
Thế nhưng mà anh ấy cũng còn đang ngồi đây và chưa biết làm thế nào.
Thì đấy là một cái đau khổ cho nghệ sĩ người Việt thôi.
Còn nhớ cách đây gần một năm tại Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh đã có cuộc triển lãm mang tên.
Những bức tranh trở về từ châu Âu gồm 15 bức tranh giả đã khiến dư luận rúng động.
Sự việc cho thấy sự ngang nhiên hoành hành của nạn tranh giả và gióng lên hồi chuông khẩn thiết.
Cần phải có giải pháp mạnh mẽ để chấn chỉnh những bất cập.
Của thị trường mỹ thuật nước nhà.
Mong muốn là các cơ quan chức năng như là hội, cục và Sở Văn hóa đứng cùng chung tay.
Và làm cái việc này để làm cho minh bạch thị trường.
Sau một cái thời kỳ thì bắt đầu bị giả, bị nhái, bị náo loạn tất cả.
Như thế thì bây giờ các nhà sưu tập trên thị trường là bắt đầu xa rời cái việc sưu tập tranh Việt Nam.
Và họ quá sợ, bởi vì họ không biết là bỏ cái đồng tiền thật ra.
Có mua được tranh thật không?
Thế thì họ ngại không dám đầu tư nữa.
Và cái đấy nó là một cái thiệt hại rất là lớn cho cái nền mỹ thuật Việt Nam trên thị trường.
Vấn đề là hiện nay chưa có một cơ chế quản lý hay đơn vị thẩm định nào của nhà nước.
Về việc phân biệt tranh giả, tranh mạo danh.
Ngoài việc các họa sĩ tự đăng ký bản quyền cũng như tự bảo vệ đứa con tinh thần của mình.
Vì vậy nhiều họa sĩ tỏ ra ngán ngẩm và bất lực.
Khi mà nó đã thành cái giá trị kinh tế và giá trị về tiền bạc lớn như thế.
Thì cái tệ nạn làm đồ giả nó bắt đầu nó phát triển.
Mà nó phát triển là đến mức độ nghĩa là quá đáng.
Thì cái vấn nạn ấy nó cũng gần 30 năm nay rồi.
Để giải quyết vấn nạn đó thì là cả một vấn đề không đơn giản.
Và chính cái vấn nạn tranh giả đấy nó làm cho cái bộ mặt cái mỹ thuật của Việt Nam chúng ta.
Trở nên xấu xí, trở nên nhảm nhí.
Nói về giải pháp khắc phục tình trạng tranh giả, tranh nhái.
Họa sĩ Đào Hải Phong cho rằng chúng ta phải chấp nhận.
Việc chép tranh là không thể cấm và thị trường chép tranh sẽ vẫn còn tồn tại.
Tuy nhiên, chép tranh phải tuân theo nguyên tắc của quốc tế.
Người chép tranh không được chép theo đúng khuôn khổ chính xác của bản gốc.
Không được phép ký tên và chỉ được chép số phiên bản có giới hạn.
Phía sau bức tranh phải ghi rõ đây là phiên bản số bao nhiêu.
Họa sĩ cho biết thêm.
Cái cửa hàng mà chép tranh thì tức là anh đã là cửa hàng, anh thương mại.
Thì anh chép lại những cái giá trị mà của các nghệ sĩ sáng tạo ra.
Nhất là nghệ sĩ còn sống.
Thì đấy là thực ra trên thế giới là cực kỳ vi phạm.
Ngay bản thân triển lãm ở nước ngoài.
Nguyên tắc là gì? Không được chụp ảnh trong phòng triển lãm.
Khi mà họa sĩ vẫn còn đang, tức là đang đương đại.
Nhưng mà chúng ta chưa có cái chế tài đó.
Và chúng ta cũng chưa ý thức được cái điều đó.
Và tất nhiên cái cửa hàng chép tranh thì họ đều nói là họ đã xin phép rồi.
Nhưng mà thực ra chả ai cho phép cái điều đó cả.
Vấn đề đặt ra là bao giờ thị trường tranh chúng ta mới hết tranh giả?
Tôi nghĩ rằng khi mà xã hội mình.
Có những người sưu tầm nghiêm chỉnh.
Có những công chúng yêu nghệ thuật nghiêm chỉnh.
Và họ xác định nghệ thuật là một giá trị.
Để họ tự hào về cái đời sống tinh thần của họ.
Thì nó sẽ đỡ đi rất nhiều.
Còn lâu nay chúng ta chưa có điều đó.
Tôi vẫn nghĩ rằng Việt Nam chưa có thị trường tranh.
Trong cuộc chiến chống tranh giả, tranh nhái.
Các họa sĩ cũng như các nhà sưu tập.
Nhà nghiên cứu rất mong có thêm sự chung tay của cộng đồng dư luận.
Thái độ cương quyết.
Nói không với vi phạm bản quyền trong lĩnh vực này.
Góp phần làm minh bạch thị trường mỹ thuật Việt Nam.
Tiếp theo chương trình.
Tỷ lệ người lớn mắc uốn ván ngày càng cao.
Thành phố Hồ Chí Minh nhân rộng chương trình thu gom rác thải tại nguồn.
Thưa quý vị và các.
Thời gian gần đây có rất nhiều bệnh nhân đái tháo đường sử dụng đèn sưởi đá muối.
Với hy vọng để làm giảm triệu chứng tê bì.
Mang lại giấc ngủ ngon hơn.
Thế nhưng theo các chuyên gia tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết.
Bệnh viện đã tiếp nhận nhiều trường hợp đến điều trị.
Vì không những các triệu chứng tê bì không giảm.
Mà thậm chí còn bị bỏng nặng phần chân do sử dụng loại đèn sưởi này.
Hơn 10 năm mắc bệnh đái tháo đường.
Ông Phượng đã bị biến chứng nặng.
Khiến chân tay luôn bị nhức mỏi.
Cách đây 2 tháng.
Ông được người thân mua tặng bộ đèn đá muối đặt chân Himalaya.
Được quảng cáo sẽ đẩy lùi các triệu chứng tê bì.
Mang lại giấc ngủ ngon và sâu hơn.
Nhưng sau gần 2 tháng sử dụng đều đặn hàng ngày.
Triệu chứng tê bì không thuyên giảm.
Thậm chí khiến ông phải nhập viện cấp cứu vì bị bỏng nặng phần chân.
hai ông cố gắng tạo nhanh chọn đồ nguyên tên
giữ vị phận do áp thiên bệnh
Anh cũng giảm nhưng mà anh nói là anh giảm.
Nhưng mà về sau mình về thì mình nói thật, mình đi công tác thì mình không đi làm.
Mình không trực tiếp.
Thì anh có giảm nhưng mà giảm chưa đến cái nhiệt, chưa hết cái nhiệt độ.
Cuối cùng ở cái điểm nhỏ nhất.
Nó có max min thì chắc là đến cái số trung bình thôi.
Cho nên là nó xảy ra trường hợp như này.
Một trong những biến chứng mãn tính của đái tháo đường.
Là cái biến chứng về thần kinh.
Thì gây ra cái hiện tượng là gây ra cái hậu quả là mình không kiểm soát được cái cảm nhận, cảm giác.
Nhất là bệnh nhân bị gai đâm, bệnh nhân bị những cái vật nhọn, bị chấn thương và những cái tác nhân vật lý như là nóng quá.
Đèn sưởi đá muối được bán rộng rãi trên thị trường và được quảng cáo là có thể điều trị chứng tê bì tay chân cho người tiểu đường.
Nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại.
Và hầu hết bệnh nhân chỉ đi khám khi đã có biến chứng nặng.
Do đó, quá trình điều trị khó khăn hơn nhiều so với các vết bỏng thông thường.
Không nên dùng những cái phương pháp vật lý, nhất là nhiệt để chữa cái tê bì chân tay ở người đái tháo đường này.
Bởi vì là cái hậu quả dẫn đến như ta đã biết là nó sẽ gây bỏng.
Bởi do cái việc là bệnh nhân mất cái cảm giác không kiểm soát được nhiệt độ.
Theo các bác sĩ, người mắc đái tháo đường cần kiểm soát tốt lượng đường trong máu để hạn chế biến chứng của bệnh.
Tuyệt đối không nên sử dụng các sản phẩm được quảng cáo rầm rộ mà chưa có sự kiểm chứng để điều trị tê bì tay chân.
Từ đầu năm đến nay, Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận nhiều bệnh nhân là người lớn mắc bệnh uốn ván trong tình trạng nguy kịch.
Tình trạng này đã có từ năm trước, tuy nhiên tỷ lệ người lớn mắc bệnh ngày càng cao hơn.
Điều này cho thấy người dân vẫn còn chủ quan, không chủ động tiêm ngừa đối với căn bệnh nguy hiểm này.
Cấp cứu người lớn của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm trong thời gian gần đây luôn có từ 23 đến 26 bệnh nhân đang điều trị và ngày nào cũng có từ 1 đến 3 ca nhập viện.
Theo các bác sĩ, số ca nhập viện đã tăng gần gấp 2 lần so với cùng kỳ một vài năm trước.
Nguyên nhân chủ yếu khiến các trường hợp người lớn mắc bệnh uốn ván là do không được tiêm ngừa.
So với cùng kỳ trong khoảng thời gian trước thì cái con số này nó đã tăng gấp rưỡi cho đến gấp 2 lần.
Nguyên nhân dẫn đến uốn ván của người lớn thứ nhất là thường là do.
Mình đã không có chủ động chích vaccine phòng ngừa, cho nên là khi có một cái vết thương dù có thể là nhỏ bé nhưng mà mình không có chăm sóc cẩn thận tốt.
Thì đây sẽ là một cái điều kiện thuận lợi để cho vi trùng uốn ván phát triển và gây bệnh.
Việc chủ động phòng ngừa sớm bằng tiêm vaccine là khuyến cáo của các bác sĩ, bởi thói quen chỉ tiêm ngừa khi có vết thương vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh uốn ván.
Nhiều trường hợp có vết thương nhưng lại chủ quan tự chăm sóc tại nhà, đắp các loại cây cỏ hoặc dùng thuốc không đúng cũng dẫn đến nhiễm trùng, nhiễm uốn ván.
Chú ý là thời gian gần đây, gần 1/4 số ca mắc uốn ván không phát hiện vết thương.
Mình có quan niệm là khi bị vết thương mình mới đi chích ngừa uốn ván, đúng không? Nhưng mà những cái suy nghĩ đó nó sai lầm rồi.
Tại vì sao? Qua một cái nghiên cứu mình thấy là từ 20 tới 25% bệnh nhân hoàn toàn không có chấn thương, và có trong cái phần còn lại là 70 tới 75% đó có chấn thương đó thì gần phân nửa chấn thương nó đã lành rồi.
Như vậy thì mình không dựa vô vết thương để mình đi chích ngừa uốn ván mà mình phải đi chích ngừa chủ động.
Theo các bác sĩ, bệnh uốn ván ảnh hưởng rất lớn tới tinh thần và về sức lao động sau này của bệnh nhân.
Và bệnh uốn ván trên người lớn có một số bệnh nền thì nguy cơ tử vong rất cao.
Chưa kể việc điều trị uốn ván đòi hỏi chi phí cao từ 40 đến 100 triệu đồng cho một lượt điều trị, tùy mức độ nhiễm bệnh.
Và thời gian điều trị cũng khá dài, từ 2 đến 8 tuần. Do vậy, người dân cần chủ động tiêm ngừa uốn ván từ sớm để tránh nguy cơ nhiễm bệnh về sau.
Trong những năm qua, Hội Nông dân xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã có nhiều việc làm thiết thực trong công tác vệ sinh môi trường.
Nâng cao sức khỏe của nhân dân, góp phần hoàn thành tiêu chí môi trường trong xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Đây là chiếc xe ép cuốn thủy lực chở rác đầu tiên trong huyện Nam Sách đang đi thu gom rác tại các hộ trong xã Nam Tân.
Chiếc xe này được một gia đình hội viên Hội Nông dân xã Nam Tân đầu tư để vận chuyển rác ra bãi rác tập trung của xã. Nói chung là từ ngày có cái xe mà.

chiếc xe này được một gia đình hội viên hội nông dân xã nam tân đầu tư để vận chuyển rác rác rác tập trung của xã nam tân
Về phần mình, Thủ tướng Canada Trudeau khẳng định quá trình tái đàm phán đang đạt được những tiến triển tích cực trong các vấn đề liên quan đến ngành sản xuất ô tô.
Trong khi đó, Tổng thống Mexico Enrique Pena Nieto cho biết đã cử một phái đoàn đàm phán đặc biệt để triển khai nỗ lực này.
Trước đó, giới chức Mỹ, Mexico và Canada muốn công bố một văn bản NAFTA sơ bộ nhưng đã không thành công vì còn nhiều vấn đề bất đồng liên quan tới các đề xuất của Mỹ.
Về nâng hàm lượng nội địa khu vực đối với ô tô, áp thuế tạm thời đối với trái cây.